Ngày hôm qua đã diễn ra phiên tòa xét xử sơ thẩm bị cáo Đào Tấn Cường, 49 tuổi.
Trú tại phường Thanh Bình, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng, bị truy tố về hành vi đe dọa giết người.
Người mà bị cáo Cường nhắn tin đe dọa chính là Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đương nhiệm Huỳnh Đức Thơ.
Phiên tòa đã thu hút sự chú ý của đông đảo quần chúng nhân dân trên địa bàn thành phố.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát, đầu tháng 7 năm 2000.
Vì nghi ngờ Phó Chánh Văn phòng Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng là người đã tham mưu đề xuất Chủ tịch Ủy ban nhân dân Huỳnh Đức Thơ.
Ký văn bản thanh tra lô đất tại khu biệt thự Suối Đá, bán đảo Sơn Trà, làm ảnh hưởng đến uy tín của bản thân.
Và em trai hiện cũng đang công tác tại Ủy ban nhân dân thành phố nên bị cáo Cường đã mua một điện thoại di động với hai sim.
Để nhiều lần nhắn tin đến số máy của ông Huỳnh Đức Thơ với nội dung đe dọa ông Thơ và gia đình.
Không những vậy, gia đình ông Thơ còn thường xuyên bị người lạ theo dõi hỏi thăm.
Hậu quả đã khiến ông Huỳnh Đức Thơ hoang mang, lo sợ bị xâm hại đến sức khỏe, tính mạng bất cứ lúc nào.
Và phải nhờ đến các lực lượng công an, quân đội vào cuộc tuần tra kiểm soát bảo vệ.
Tại phiên xét xử, bị cáo thừa nhận hành vi của mình nhưng chưa đến mức nghiêm trọng như viện kiểm sát truy tố và đề nghị chủ tọa xem xét.
Căn cứ vào lời khai của bị cáo cùng kết luận của cơ quan điều tra.
Tòa nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt bị cáo Đào Tấn Cường 18 tháng tù về tội đe dọa giết người.
Còn vào chiều tối qua, sau 2 ngày xét xử vụ án Huỳnh Thị Huyền Như, 40 tuổi.
Nguyên Phó phòng Quản lý rủi ro Ngân hàng Thương mại Cổ phần Công thương Việt Nam Việt Tin Banh.
Chi nhánh tp Hcm và Võ Anh Tuấn, 46 tuổi, nguyên cán bộ văn phòng Vietinbank chi nhánh tp Hcm.
Trong việc lừa đảo chiếm đoạt trên 1.085 tỷ đồng của 5 công ty, hội đồng xét xử đã tuyên án.
Theo đó, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Huyền Như mức án tù chung thân.
Tổng hợp hình phạt với bản án trước, mức hình phạt chung là tù chung thân, Võ Anh Tuấn 7 năm tù.
Tổng hợp hình phạt chung với bản án trước là 27 năm tù.
Về phần trách nhiệm dân sự, hội đồng xét xử tuyên buộc Huyền Như bồi thường cho 5 công ty số tiền đã chiếm đoạt.
Trong đó Tuấn liên đới cùng Huyền Như bồi thường cho công ty Hưng Yên 200 tỷ đồng.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, năm 2009 đến năm 2015.
Để có tiền trả nợ lãi suất cao do thua lỗ trong việc đầu tư chứng khoán và bất động sản.
Như lấy danh nghĩa quyền trưởng phòng giao dịch Điện Biên Phủ, gặp gỡ nhiều tổ chức cá nhân.
Huy động tiền gửi cho Vietinbank rồi chiếm đoạt, như bỏ tiền cá nhân để trả tiền lãi ngoài hợp đồng.
Phí môi giới để dẫn dụ nhiều cá nhân, đơn vị gửi tiền.
Khi họ chuyển tiền vào tài khoản mở tại Vietinbank như lập các chứng từ chữ ký giả của chủ tài khoản.
Sử dụng quyền trên hệ thống trực tiếp chuyển tiền từ tài khoản của khách hàng đi trả nợ cá nhân.
Tổng cộng Như chiếm đoạt gần 4.000 tỷ đồng.
Trong đó 5 công ty có tài khoản mở hợp lệ được lãnh đạo của Vietinbank ký duyệt.
Bị chiếm đoạt 1.085 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa khởi tố vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại công ty Sao Vàng và công ty SVS đóng tại thành phố Vũng Tàu.
Theo điều tra, công ty Sao Vàng và công ty SVS thu tiền của khách hàng.
Theo các hợp đồng hợp tác đầu tư hơn 1.850 tỷ đồng.
Hai công ty này không thực hiện việc đầu tư như nội dung hợp đồng đã ký kết với khách hàng.
Hiện hai công ty cũng chưa hoàn trả cho 227 cá nhân có đơn tố giác là hơn 252,7 tỷ đồng.
Đối với công ty SVS, thời điểm tháng 5 và tháng 6 năm hai nghìn.
Khi đã không còn khả năng chi trả gốc và lợi nhuận cho khách hàng.
Công ty này vẫn tiếp tục ký hợp đồng hợp tác đầu tư.
Và thu tiền của khách hàng.
Sáu đối tượng trong đó có tài xế xe bồn chở xăng, lơ xe, chủ nhà kho ở huyện Nhà Bè.
Đang bị phòng cảnh sát hình sự công an tp Hồ Chí Minh tạm giữ về hành vi rút ruột hàng nghìn lít xăng dầu.
Đây là đường dây rút ruột xăng dầu mới nhất bị triệt phá.
Sau những vụ rút ruột xăng dầu tương đối lớn trước đó.
Phòng cảnh sát hình sự đang làm rõ các hành vi trộm cắp tài sản.
Và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có đối với các đối tượng này.
Ngày tám tháng 2, xe bồn chở xăng biển kiểm soát 83C 01809 tấp vào trong kho.
Nhân viên kho nhanh chóng đóng cửa lại.
Ngay lập tức, hàng chục cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát hình sự phá khóa cổng ập vào.
Tại đây, đoàn công tác bắt quả tang tài xế Nguyễn Văn Hùng, quê Sóc Trăng.
Đang cùng một số đối tượng rút xăng dầu từ các xe bồn ra bán cho Ngô Văn Chí là chủ kho.
Và Đường Hoàng Duy là quản lý kho.
Làm việc với cơ quan điều tra, tài xế Hùng khai nhận trước đó chiếc xe bồn này.
Đến kho xăng dầu Đa Pha Gò Dầu để lấy 14 lít xăng E5 đi giao cho một cửa hàng ở Sóc Trăng.
Trên đường đi, Hùng tấp vào kho của Trí, rút 180 lít xăng đựng trong 6 can loại 30 lít.
Sau đó, Hùng mở nắp bồn xăng, hút thêm 1.500 lít xăng E5 ra bán thì bị bắt quả tang.
Riêng chủ kho Ngô Văn Chí khai do thấy nhu cầu của cánh tài xế xe bồn chở xăng.
Muốn rút bớt xăng dầu trong xe ra bán để kiếm thêm thu nhập.
Nên từ tháng 8 năm 2017 thì Trí đã đứng ra móc nối với cánh tài xế.
Để thu mua xăng dầu.
Đang chạy với tốc độ cao trên quốc lộ 2, xe máy chở ba thanh niên lấn làn.
Đâm trực diện xe khách dường nằm khiến cả ba văng xuống đường, tử vong tại chỗ.
Vụ tai nạn vừa xảy ra vào rạng sáng qua tại km số 82 800 quốc lộ 2.
Đoạn thuộc địa phận huyện Bắc Quang, tỉnh Hà Giang.
Ba nạn nhân thiệt mạng được xác định là Hà Văn Miêu, 24 tuổi, Hà Đức Toàn, 23 tuổi.
Và Lý Văn Kiên, 17 tuổi.
Cùng chú tại xã Minh Xuân, huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái.
Thông tin ban đầu, vào khoảng thời gian trên, chiếc xe máy chở ba thanh niên.
Chạy trên quốc lộ 2 với tốc độ cao.
Khi đến km số 82 800, chiếc xe máy đã đâm trực diện vào xe khách dường nằm.
Biển kiểm soát tỉnh Bắc Ninh.
Sau cú đâm mạnh, cả hai chiếc xe bị hư hỏng nặng.
Ba người ngồi trên xe máy văng xuống đường, tử vong tại chỗ.
Nguyên nhân ban đầu của vụ tai nạn được xác định là do người lái xe máy đi với tốc độ cao.
Đồng thời lấn làn dẫn tới không làm chủ được tay lái.
Trong những ngày cận Tết này, trên những tuyến đường và đặc biệt là những tuyến đường.
Ở các đô thị lớn thì luôn trong tình trạng quá tải bởi lượng người và phương tiện gia tăng đột biến.
Đây cũng chính là thời điểm mà các lực lượng chức năng, trong đó có lực lượng công an.
Luôn phải căng mình làm nhiệm vụ điều tiết, phân luồng giao thông và đảm bảo an ninh trật tự.
Nhích từng mét, từng mét đường.
Những hình ảnh này là không mấy hiếm gặp tại thủ đô Hà Nội những ngày qua.
Chờ từ 3 đến 5 lượt đèn đỏ mới thoát được một ngã tư.
Những ngày cận Tết như thế này, hầu như khung giờ nào cũng là giờ cao điểm.
Và đây cũng là thực trạng chung tại một số thành phố lớn trên cả nước.
Thường thì đi khoảng 45 phút, những ngày này thì đi về nhà thì khoảng một quãng đường 5 km thôi mà chị đi cảm thấy là đi phải đến một tiếng.
Hơn một tiếng mới về đến nhà.
Thực sự là rất khó khăn vì đường nào cũng đông, đường nào cũng tắc.
Trước những diễn biến phức tạp của tình hình trật tự an toàn giao thông.
Lãnh đạo Bộ Công an đã có công điện chỉ đạo công an các tỉnh, thành phố.
Chủ động huy động các lực lượng, hạn chế họp hành.
Tập trung cao độ vào công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông dịp Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2018.
Với mục tiêu cao nhất là hạn chế tai nạn giao thông và ủn tắc giao thông.
Tại thì công an thành phố thì có tăng cường thêm các học sinh, sinh viên của Học viện Cảnh sát.
Các lực lượng thanh niên tình nguyện của Đoàn Thanh niên Công an thành phố Hà Nội.
Lực lượng PK20 là lực lượng cơ động về tăng cường năng suất.
Và ngoài ra quân số ứng trực của đơn vị lúc nào cũng đảm bảo từ 50% đến 100%.
Không phải giờ cao điểm như ngày trước nữa mà là tất cả các giờ luôn.
Có thể nói hai khu vực trọng điểm là sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.
Và cảng Cát Lái vẫn là hai khu vực trọng điểm về ùn tắc giao thông.
Do đó là chúng tôi đã có biện pháp cụ thể trong cái thực hiện này.
Đặc biệt là đối với hai khu vực này thì những giải pháp của chúng tôi đặt ra.
Là chúng tôi giao trách nhiệm cho cảnh sát giao thông.
Khi tác nghiệp thì anh phải thực hiện bằng những công việc cụ thể.
Và những công việc đó thực hiện phải thấy được hiệu quả ngay.
Chứ không phải là những công việc chung chung.
Đối với thủ đô Hà Nội.
Các tổ công tác liên ngành 141 bao gồm lực lượng cảnh sát giao thông.
Lực lượng cảnh sát cơ động.
Cảnh sát hình sự.
Là lực lượng không thể thiếu trong những ngày này.
Mục tiêu chính là giảm áp lực giao thông.
Nhưng quan trọng hơn là đảm bảo an ninh, trật tự xã hội trong những ngày cuối năm.
lực lượng một trăm bốn mươi một ban chỉ đạo một trăm bốn mươi một đã ban hành các kế hoạch
Để tăng cường lực lượng.
Để khép kín thời gian địa bàn để tập trung.
Kiểm tra xử lý.
Các hành vi vi phạm về trật tự giao thông cũng như là chủ động.
Để phát hiện những trường hợp mà có dấu hiệu tội phạm trong.
Mang theo trong dịch giao thông để bàn giao cho các cơ quan chức năng để kiểm tra xử lý.
Ngay từ thời điểm này.
Lực lượng công an cũng đã lên kế hoạch ứng trực tại những điểm bắn pháo hoa.
nơi diễn ra các sự kiện gần tết nguyên đán mậu tuất hai nghìn mười tám
2018. Lượng cảnh sát cơ động.
Tức là tuần tra kiểm soát độc lập.
Và phối hợp với lại các đơn vị nghiệp vụ công an thành phố.
Cũng như là công an các địa phương.
Tăng cường lực lượng.
Tuần tra khép kín trên các địa bàn tuyến khu vực trọng điểm.
Đảm bảo tình hình an ninh trật tự.
Đồng thời là cũng là phối hợp với các đơn vị bảo vệ an toàn.
Các cái khu vực.
Vui chơi giải trí công cộng.
Những cái địa điểm tổ chức lễ hội trong cái dịp Tết này.
Un tắc giao thông dịp cận Tết.
Đang là thực trạng khiến không ít thành phố lớn trở nên ngột ngạt hơn bao giờ hết.
Đặc biệt là Với hai đối tượng cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Công an thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thu Hương, sinh năm 1979.
Hộ khẩu thường trú tại tổ 4 khu Hòa Bình, phường Cẩm Tây, thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh.
Và đối tượng Lê Quang Chính sinh năm 1987.
Hộ khẩu thường trú tại khu 3, phường Phong Hải, thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh.
Bị công an thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh ra quyết định truy nã cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin.
Hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc chín trăm bốn mươi sáu ba trăm mười bốn bốn trăm hai mươi chín hoặc công an nơi gần nhất
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn.
Hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.